Lực lượng cảnh sát nhân dân đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà đảm bảo được cái sự đời sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân. Có nhiều hy sinh mất mát, nhưng lực lượng cảnh sát đã sẵn sàng để dấn thân và thực hiện đúng cái điều 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân. Trên chặng đường hơn 76 năm xây dựng, chiến đấu, trưởng thành và 60 năm truyền thống, lực lượng cảnh sát nhân dân đã lập nên vô vàn chiến công xuất sắc.
Và 16 chữ vàng mà cố Chủ tịch Hội đồng Nhà nước Võ Chí Công đã tặng.
Cảnh sát Việt Nam mưu trí, dũng cảm, vì nước, vì dân, quên thân phục vụ.
Cũng chính là tinh thần xuyên suốt của các thế hệ trong lực lượng cảnh sát nhân dân.
Vâng, thưa Thiếu tướng Vũ Hùng Vương, qua phóng sự vừa rồi thì chúng ta có thể thấy.
Ngày 20 tháng 7 năm 1962 thì Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ký lệnh để công bố hai pháp lệnh.
Quy định nhiệm vụ quyền hạn của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Vậy thưa thiếu tướng thì sắc lệnh này thì có ý nghĩa như thế nào?
Đúng là từ khi có pháp lệnh về cảnh sát nhân dân.
Thì tôi cho rằng đây là một cái bước ngoặt và mốc son trong cái việc.
Trong lịch sử xây dựng và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Thế và từ khi có pháp lệnh thì lực lượng cảnh sát nhân dân.
Có một cái cơ sở pháp lý là cực kỳ quan trọng.
Là tất cả các hoạt động, các biện pháp công tác.
Được dựa trên cái nền tảng của pháp lệnh, của theo luật.
Cho nên mới tạo cái điều kiện cho lực lượng cảnh sát nhân dân.
Tiến hành các hoạt động về chiến đấu.
Cũng như là quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Về xây dựng lực lượng là có một cái cơ sở pháp lý cực kỳ quan trọng.
Vậy thì thưa Thiếu tướng là trong vòng 60 năm qua.
Thì lực lượng cảnh sát nhân dân có sự thay đổi như thế nào?
Về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn hay không ạ?
60 năm qua thì tôi cho rằng là về cơ bản.
Thì vẫn là theo quy định của pháp lệnh cảnh sát nhân dân.
Tuy nhiên, trong từng giai đoạn.
Có những diễn biến mới của tình hình trật tự an toàn xã hội.
Thì được bổ sung và nâng cái tầm lên.
Tức là luôn luôn được bổ sung.
Để phù hợp với tình hình thực tế.
Để nâng cao cái hiệu quả chiến đấu.
Cũng là nhiệm vụ của được Đảng và Nhà nước giao cho cái việc này.
Xin được cảm ơn Thiếu tướng Vũ Hùng Vương.
Và thưa quý vị, với nhiệm vụ vô cùng vẻ vang.
Mà Thiếu tướng Vũ Hùng Vương vừa mới chia sẻ.
Thì lực lượng cảnh sát nhân dân đã được Chủ tịch Hội đồng Nhà nước Võ Chí Công.
Tặng bức chướng với 16 chữ vàng.
Cảnh sát Việt Nam mưu trí, dũng cảm.
Vì nước vì dân quên phục vụ.
Vâng, có thể thấy rằng trong 16 chữ vàng.
Nói về phẩm chất của cảnh sát nhân dân Việt Nam.
Thì hai chữ đầu tiên là mưu trí, dũng cảm.
Thể hiện rất rõ qua cuộc đấu tranh với các loại tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Và mưu trí dũng cảm là vừa có chất thép.
Vừa phải có sự mềm mại trong điều tra phá án.
Đấu tranh không khoan nhượng.
Đấu tranh đến cùng với các loại tội phạm.
Câu chuyện về những người lính hình sự trên đất cảng Hải Phòng.
Quả đấm thép trong đảm bảo an ninh trật tự ở đây.
Sẽ giúp quý vị hiểu rõ hơn về phẩm chất này của người cảnh sát nhân dân.
Những năm đầu thập niên 90 của thế kỷ trước đến năm 2000.
Hải Phòng được biết đến là nơi hoành hành.
Của những tên tội phạm hình sự khét tiếng.
Như Minh Mộc, Phúc Sâm, Cu Nên, Dung Hà.
Nạn trộm cướp lừa đảo bằng trò đỏ đen.
Bảo kê trên các tuyến giao thông trọng điểm.
Các bến bãi ở thành phố Cảng diễn ra khá nhức nhối.
Hoạt động của chúng không chỉ gây hoang mang dư luận cả nước.
Bởi tính manh động.
Nguy hiểm mà còn bởi tính tổ chức cao.
Hoạt động theo băng nhóm, hàng chục tên.
Và luôn sử dụng vũ khí nóng gây án.
Đứng trước thách thức đó.
Cảnh sát hình sự thành phố Hoa Phượng Đỏ.
Đã mưu trí, cảm, kiên cường.
Lập nhiều chiến công đặc biệt xuất sắc.
Chấn áp và triệt xóa hàng loạt ổ nhóm tội phạm lớn.
Đem lại sự bình yên cho thành phố.
Ngày nay, cùng với cả nước.
Thành phố Hải Phòng đang có những bước phát triển.
Mạnh mẽ về kinh tế, đời sống xã hội.
Nhờ sự bình yên, an toàn.
Bây giờ thì tại thành phố Hải Phòng.
Người dân đã rất quen thuộc với hình ảnh.
Những người chiến sĩ cảnh sát nhân dân.
Mang trên tay tấm biển HP22.
Với phương châm lấy phòng ngừa.
Ngăn chặn tội phạm làm chính.
Thì tình hình an ninh trật tự đã được đảm bảo.
Các loại tội phạm về hình sự.
Đã giảm đáng kể và mang lại sự an tâm.
Cho người dân của thành phố Hoa Phượng Đỏ.
HP22 là sáng kiến.
Về tổ công tác đặc biệt.
Của công an thành phố Hải Phòng.
Bắt đầu từ tháng 4 năm 2022.
Với các biện pháp.
Tuần tra, chốt điểm, mật phục.
Kiểm tra hành chính, vây giáp.
Đã tạo ra thế trận liên hoàn.
Trong phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn từ sớm.
Từ xa và đấu tranh xử lý kịp thời.
Các loại tội phạm và hành vi vi phạm pháp luật.
Lực lượng HP 22.
Trong 3 tháng.
Đạt hiệu quả rất cao.
Việc giữ an ninh trật tự.
Trên địa bàn.
Chặn đứng tất cả các nguồn phát sinh tội phạm.
Chủ công của HP 22.
Là phòng cảnh sát hình sự.
Của công an thành phố Hải Phòng.
Là đơn vị có bề dày truyền thống.
Trong hàng chục năm qua.
Các thế hệ lãnh đạo, cán bộ của phòng cảnh sát hình sự.
Đã lập được nhiều thành tích.
Đem lại bình yên cho thành phố.
Và nhiều cá nhân cán bộ chiến sĩ.
Được người dân đất cảng yêu mến.
Theo quan điểm cá nhân riêng tôi đấy.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Cuộc chiến với tội phạm hình sự đòi hỏi người cảnh sát nhân dân phải rất dũng cảm trước sự liều lĩnh manh động của tội phạm, thì cuộc chiến với tội phạm cổ cồn trắng lại đòi.
Không chỉ mưu trí dũng cảm khi đối diện với các loại tội phạm, mà người chiến sĩ cảnh sát nhân dân còn vô cùng dũng cảm, không e sợ trước những khó khăn, nguy nan, trước ranh giới giữa sự sống và cái chết.
Bởi họ mang trong mình sứ mệnh bảo vệ bình yên cuộc sống, là điểm tựa vững chắc của đồng chí đồng bào cả nước, như Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc từng khẳng định trong lá thư gửi cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân tháng 11 năm 2000.
Tượng đài Công an Nhân dân vì dân phục vụ vừa được khánh thành đúng dịp kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân. Giúp dân qua đường, điều tiết giao thông, cứu người ra khỏi đám cháy.
Những công việc thường nhật gần gũi nhất với nhân dân, nhưng là biểu tượng sinh động nhất về những chiến sĩ mang sứ mệnh bảo vệ cuộc sống bình yên, là điểm tựa của nhân dân.

những công việc thường nhật gần gũi nhất với nhân dân nhưng là điểm tựa của nhân dân
Tôi nghĩ rằng trong trường hợp đó, dù là tôi hay bất cứ đồng đội nào của tôi thì cũng sẵn sàng giúp đỡ các em và người dân. Nếu như có trường hợp nào tương tự xảy ra, dù có gian khổ như thế nào thì chúng tôi vẫn luôn sẵn sàng.
Với những người cảnh sát nhân dân, dù trong thiên tai, bão lũ, hỏa hoạn hay dịch bệnh phức tạp, họ luôn sẵn sàng thần tốc xuyên đêm, lên đường làm nhiệm vụ.
Và luôn nhận về mình những khó khăn, nguy hiểm để đổi lại sự bình an cho nhân dân.
Đối với mỗi chiến sĩ công an, từ những người chiến sĩ đến các vị tướng lĩnh lãnh đạo trong ngành ấy, thì cái điều cực kỳ quan trọng đó chính là cái điều mà chúng ta đang nói tới đấy, là ý thức được sứ mệnh của mình trong cái công cuộc này.
Trui rèn cái bản lĩnh của mình.
Và cái tinh thần quả cảm hy sinh của mình.
Bởi vì đây là một cái công việc nó không còn bình thường nữa.
Nó đòi hỏi cái sự hy sinh những cái gì là cá nhân mình, là lợi ích của riêng mình để mà hoàn thành nhiệm vụ.
Không chùn chân, sờn lòng trước làn ranh sống chết.
Những chiến sĩ cảnh sát nhân dân cũng quyết không khoan nhượng tấn công tội phạm đến cùng.
Và trong trận chiến cam go ấy, mục tiêu cao nhất chính là kéo giảm tội phạm.
Để hàng triệu gia đình được yên vui, hàng vạn gia đình không có người thân phạm tội.
Chỉ trong 6 tháng đầu năm 2022, tình hình tội phạm trong cả nước giảm 9,94% so với cùng kỳ năm 2021.
Trong đó, lực lượng cảnh sát đã điều tra làm rõ 17.112 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Đạt tỷ lệ 86,93%, cao hơn chỉ tiêu Quốc hội.
Ra 11,93%. Thời gian vừa qua thì có nhiều vụ trọng án xảy ra.
Thì lực lượng công an mình là rất là tốt.
Bắt được cái đối tượng mà gây án trong thời gian sớm nhất là chứng tỏ một cái điều là lực lượng công an đang là sâu sát tình hình và nắm rất là tốt địa bàn của mình.
Bản thân tôi và người dân tôi rất là vui mừng khi mà được sống trong cái môi trường an toàn như thế.
Tôi thấy mà những cái vụ mà trọng án xảy ra là tôi nghĩ trước sau gì không sớm muộn mà rất là nhanh là công an mình sẽ phá án ra liền.
Tại vì kinh nghiệm tôi ở trong thành phố mà tôi đi vòng vòng đây mà tôi biết.
Ổn định trật tự cũng là một phần rất là quan trọng đối với xã hội.
Dù cho làm có bao nhiêu tiền đi nữa mà về an ninh trật tự không được đảm bảo thì chúng tôi không có an tâm đi ra đường để kiếm tiền.
Sự an tâm trong lòng dân là minh chứng cho những cố gắng không nghỉ của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Là thanh kiếm đảm bảo an ninh trật tự.
Là điểm tựa mỗi lúc nguy nan.
Bao chiến sĩ cảnh sát nhân dân.
Đã trở thành tượng đài trong lòng nhân dân.
Vâng ạ, thưa Thiếu tướng Vũ Hùng Vương.
Có thể nói là sự dũng cảm của người cảnh sát nhân dân thì đã đổi lại cuộc sống cho bao nhiêu người.
Và đã trở thành tượng đài trong lòng nhân dân.
Và có người thì nhận định rằng nếu như không dũng cảm thì không thể nào mà làm cảnh sát được.
Vậy thì Thiếu tướng nghĩ sao về nhận định này ạ?
Theo tôi nghĩ thì đó mới đúng một phần thôi.
Bởi trong lực lượng cảnh sát có rất nhiều lực lượng.
Đối với lực lượng tiết điều tra chống tội phạm thì đòi hỏi phải có lòng dũng cảm, lòng dũng cảm.
Nhưng mà đối với các lực lượng khác, ví dụ như là khoa học hình sự, quản lý hành chính, quản lý hộ khẩu, công an phường, công an xã hay là cảnh sát giao thông, thì đòi hỏi thêm một nữa là tận tụy.
Bác Hồ đã dạy rằng đối với công việc tận tụy, những lực lượng trực tiếp chiến đấu phải có lòng dũng cảm.
Nhưng đối với các lực lượng khác là phải tận tụy với công việc.
Và họ không chỉ hy sinh những điều là trong chống tội phạm đâu, hy sinh xương máu, công sức, nhưng mà họ sẽ hy sinh thầm lặng.
Bởi vì rất nhiều chiến sĩ được giao nhiệm vụ như thế là thức cho dân ngủ, gác cho dân vui chơi.
Cái ngày vui nhất của nhân dân thì chính mình lại phải làm việc.
Ngày lễ, ngày Tết phải làm được.
Cho nên là đòi hỏi có lòng dũng cảm, có tinh thần tận tụy, tức là vì nhân dân phục vụ.
Vì vậy mà trong 16 chữ.
Mưu trí dũng cảm thì vế cuối cùng đó chính là vì nước, vì dân, quên thân phục vụ, đúng không ạ?
Đúng như thế.
Thưa quý vị, trên chặng đường vẻ vang và gian nan 60 năm qua thì có hàng nghìn cán bộ chiến sĩ công an nhân dân đã anh dũng hy sinh.
Bị thương, mất một phần xương máu của mình để bảo vệ nhân dân.
Ngay cả khi đất nước hòa bình, bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Máu đào của các cán bộ chiến sĩ công an nhân dân vẫn đang đổ xuống.
Vâng, lẽ sống và nhiều tấm gương dũng cảm hy sinh cống hiến trọn đời của mình.
Của các chiến sĩ cảnh sát nhân dân đã trở thành biểu tượng cao đẹp của chủ nghĩa anh hùng cách mạng thời đại Hồ Chí Minh.
Ba em mang ở cơ quan về là vẫn còn các cái vết ố trên cổ.
Ba bảo thôi không giặt, quyết định không giặt để còn cho nó còn hơi ấm.
Em ba em không giặt, vẫn để nguyên si đấy chị ạ.
Cuộc chiến nào cũng phải đánh đổi bằng máu, nước mắt và cả sự hy sinh.
Đã có biết bao gia đình liệt sĩ công an nhân dân thiếu đi một người con, một người chồng, một người bố, những người trụ cột. Từ năm 2016 cho đến nay, hơn 70 đồng chí cảnh sát hy sinh, gần 1.500 đồng chí bị thương, hơn 300 đồng chí bị phơi nhiễm HIV trong khi thi hành nhiệm vụ. Rất nhiều trong số

từ năm hai nghìn mười sáu cho đến nay hơn bảy mươi đồng chí cảnh sát hy sinh gần một năm trăm linh đồng chí bị thương
từ năm hai nghìn mười sáu cho đến nay hơn bảy mươi đồng chí cảnh sát hy sinh gần một năm trăm linh đồng chí bị thương
hơn ba trăm linh đồng chí bị phơi nhiễm hiv trong khi thi hành nghiệp vụ

chuyển thống được cống hiến
và ngã xuống hy sinh hoặc là bị thiết tập
Sức để nuôi dạy con cái thì tôi phải nói rằng là cái sự hy sinh này hy sinh rất là thầm thầm lặng. Đấy, nhưng mà rất nhiều và đại cơ bản là cán bộ chiến sĩ cảnh sát nhân dân.
bởi lời thề đi bất cứ nơi đâu làm bất cứ việc gì
khi tổ quốc và nhân dân cần đến
những người lính công an đã lựa chọn dấn thân sẵn sàng đương đầu
và sự hy sinh không chỉ với những người đã ngã xuống
Giáo có những cái đặc thù với những cái khó khăn cụ thể như thế nào ạ? Cái lực lượng quản giáo ở trại giam mà nó có rất nhiều cái khó khăn, đơn cử như một số cái khó khăn như ví dụ.
Các cái bệnh lý khác sau khi mà người ta thành án, người ta vào chấp hành án thì người ta cái tư tưởng người ta không an tâm và người ta luôn luôn tìm mọi cách để chống phá và đối phó với cán bộ. Cho nên là cái khó khăn nhất của lực lượng cán bộ quản giáo ở trại giam là cái việc quản lý phạm nhân tiếp.